Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, không khí lạnh sẽ được tăng cường yếu lệch đông.
Nên thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía đông Bắc Bộ có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ rải rác, trời vẫn ở ngưỡng rét với nền nhiệt giao động là từ 17 đến 24 độ.
Sau đó sang ngày 26 tháng 1, khi mà không khí lạnh suy yếu, trời hửng nắng hơn, cùng nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Còn đối với khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, ít chịu tác động của khối không khí lạnh hơn.
Nên trời chỉ nhiều mây, có sương mù vào sáng sớm.
Mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng là từ 22 đến 25 độ, có nơi còn trên 26 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, do khối không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông.
Nên mưa nhỏ xảy ra rải rác tại khu vực Bắc Trung Bộ như là Thanh Hóa, Nghệ An vào đêm và sáng sớm.
Còn những khu vực khác thì mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Còn về tình hình nhiệt độ, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong 2 ngày tới, trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng với nhiệt độ là từ 17 đến 26 độ.
Sau đó thì nền nhiệt tăng nhanh.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong ngưỡng là từ 22 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì trời tạnh giáo có nắng với nền nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều.
Sẽ giao động trong khoảng là từ 28 đến 30 độ. Có.

Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới, thời tiết đặc trưng của mùa khô phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Do địa hình cao nguyên nên ban đêm tại đây vẫn ở ngưỡng rét với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 16 đến 30 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, ban ngày thì trời nắng khô với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 34 độ.